hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chung trong một hộ đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn. 4. Cha, mẹ, vợ hoặc là chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ của người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021, có hoàn cảnh thật sự khó khăn, đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn. Thứ năm.
Người lưu trú trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn.

tám người lưu trú trong các khu nhà trọ khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn đang có mặt trên địa bàn xã phường thị trấn
chín người lưu trú trong các khu nhà trọ khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn đang có mặt trên địa bàn xã phường thị trấn
mười người lưu trú trong các khu nhà trọ khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn đang có mặt trên địa bàn xã phường thị trấn